Đoàn công tác Ban chỉ đạo đề án tổng kết nghị quyết số 49 của Bộ Chính trị đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Nam về thực hiện chiến lược cải cách tư pháp đến năm 2020.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đề nghị trong thời gian tới, tỉnh Quảng Nam cần tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo triển khai thực hiện tốt nghị quyết số 49 của Bộ Chính trị và chỉ thị số 33 của Ban Bí thư.
Tỉnh cần tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật, không ngừng nâng cao nhận thức, trách nhiệm cho cán bộ, đảng viên và người dân trong việc chấp hành thực hiện pháp luật và cải cách tư pháp.
Tiếp tục rà soát, sắp xếp kiện toàn tổ chức bộ máy cơ quan tư pháp tinh gọn, hiệu quả, xây dựng đội ngũ cán bộ, đảng viên trong cơ quan tư pháp trong sạch, vững mạnh, có đạo đức phẩm chất tốt và trình độ chuyên môn, đáp ứng với nhiệm vụ giao trong chiến lược cải cách tư pháp.